Trong khi đó, trong vụ ngộ độc pate Minh Chay này, ngành an toàn thực phẩm khá bị động vào cuộc sau khi có sự cảnh báo của các đơn vị điều trị.
Cũng liên quan đến vụ việc Pate Minh Chay, bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp Hồ Chí Minh cho rằng.
Thà chọn cảnh báo nhầm để phản ứng ngay vì yếu tố sức khỏe phải được đặt lên hàng đầu.
Báo Tuổi Trẻ dẫn lời một số chuyên gia y tế cho rằng quan điểm của bà Phạm Khánh Long Phong Lan hoàn toàn hợp lý.
Một khi đã có những bằng chứng nghiêng nhiều về việc một sản phẩm nào có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng người dân.
Lập tức cảnh báo ngay cho cộng đồng.
Tất nhiên, việc cảnh báo này cũng chỉ nên dừng ở mức tạm dừng hoạt động mua bán, sử dụng sản phẩm đó.
Chờ các cơ quan chức năng có kết luận chính xác.
Sáng nay, hơn 26.000 thí sinh của 27 tỉnh thành chính thức thi môn đầu tiên đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Do diễn ra trong thời điểm vẫn còn dịch COVID-19 nên có nhiều quy định lần đầu.
Các địa phương áp dụng trong kỳ thi.
Báo Thanh Niên có bài viết bắt đầu đợt thi đặc biệt kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo, hôm qua có 98,45% thí sinh đến làm thủ tục dự thi.
Các địa phương đã chuẩn bị tốt nhất để tổ chức kỳ thi này nghiêm túc như kỳ thi đợt 1.
Vừa an toàn vừa phòng ngừa dịch bệnh cho thí sinh và cán bộ làm thi.
Các điểm thi đã phun khử khuẩn, chuẩn bị máy đo thân nhiệt, xà phòng, nước sát khuẩn tại cổng trường và phòng thi.
Mọi quy trình của kỳ thi đều được thực hiện rất nghiêm ngặt từ vận chuyển đến lưu trữ đề thi, bài thi.
Việc bố trí các điểm thi để vừa an toàn vừa thuận lợi cho việc di chuyển của thí sinh.
Còn trên báo Đại biểu Nhân dân có bài viết đáng chú ý.
Năm Chủ tịch IPA 2020, nâng tầm đối tác IPA ASEAN vì một cộng đồng ASEAN thịnh vượng bền vững.
Tuần tới, Đại hội đồng IPA 41, sự kiện quan trọng nhất trong năm Chủ tịch IPA 2020.
Sẽ chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Đây cũng là lần đầu tiên một kỳ đại hội đồng của IPA được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Nhằm thích ứng với những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Theo ông Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, không chỉ dừng lại ở Đại hội đồng IPA 41.
Năm Chủ tịch IPA 2020 mà tinh thần ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Sẽ còn lan tỏa và dẫn dắt hoạt động của ipa trong giai đoạn tới.
Bởi không chỉ có đại dịch COVID-19, khu vực và thế giới đang và sẽ còn đối mặt với nhiều diễn biến khó lường.
Mà chỉ có sự gắn kết, đoàn kết và chủ động thích ứng mới giúp chúng ta cùng nhau giải quyết được.